Kỷ niệm 78 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh ngày 2 tháng 9, 78 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 18 năm ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào tối ngày hôm qua, nhà hát Hồ Gươm đã tổ chức chương trình hòa nhạc với chủ đề Vang mãi bản hùng ca với nhiều tác phẩm âm nhạc nổi tiếng trên thế giới.
Cùng các tác phẩm ca ngợi quê hương, đất nước, truyền thống anh hùng của Công an Nhân dân trong suốt 78 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Tới dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị, các đồng chí tướng lĩnh, cán bộ chiến sĩ công an và gia đình cán bộ chiến sĩ cùng đông đảo nhân dân thủ đô đã đến dự.
Đây là đêm nhạc nằm trong chuỗi 3 chương trình nghệ thuật đặc biệt do Bộ Công an tổ chức tại nhà hát Hồ Gươm.
Chương trình đã thu hút rất đông các khán giả đến thưởng thức.
Ba đêm diễn với sự góp mặt của nhiều nghệ sĩ lớn trong nước và quốc tế đã đưa đông đảo công chúng được thưởng thức những giai điệu nhạc giao hưởng bất hủ bằng hệ thống âm thanh tầm cỡ thế giới, qua đó đánh dấu bước tiến mới trong hành trình thăng hoa của nền nghệ thuật thủ đô.
Âm vang từ nhà hát Hồ Gươm sẽ là nền tảng để tiếp tục có thêm các chương trình nghệ thuật quốc tế đẳng cấp hơn nữa, xứng tầm với viên ngọc mới của thủ đô.